Tại Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh đã triệt phá thành công đường dây cá độ qua mạng Internet.
Với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Và tạm giữ nhiều tài sản phương tiện có liên quan đến vụ án.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đồng loạt gia quân tổ chức triệt phá đường dây cá độ qua mạng.
Các lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng cầm đầu là Hồ Công Nhật Quang.
Tức Quang Camel, sinh năm 1987, trú tại 38 Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, tp Huế.
Cùng thời điểm này, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã bắt giữ và khám xét.
Nhiều đối tượng khác, tạm giữ nhiều tài sản và phương tiện có liên quan đến vụ án.
Đây là đường dây cá độ qua mạng internet có quy mô rất lớn bị lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Triệt phá với số tiền đặt cược lên tới gần 200 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án để xử lý nghiêm quy định của pháp luật.